Cách đây 86 năm, ngày 26 tháng 3 năm 1931, Đoàn Thanh niên Cộng sản Đông Dương, nay là Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, chính thức được thành lập.
Trải qua 86 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành, đoàn thanh niên đã luôn chứng tỏ bản lĩnh kiên cường, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, với dân tộc.
Tổ chức đoàn đã có nhiều công hiến cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Các thế hệ đoàn viên thanh niên luôn tràn đầy nhiệt huyết, tinh thần trách nhiệm, đam mê, giỏi công tác dân vận, là thủ lĩnh và người bạn đồng hành thân thiết, truyền cảm hứng cho lớp thanh niên noi theo.
Dù ở giai đoạn lịch sử nào, tuổi trẻ Việt Nam luôn khẳng định chân lý mà người thanh niên Cộng sản Lý Tự Trọng đã tuyên bố.
Con đường của thanh niên chỉ là con đường cách mạng, không thể có con đường nào khác.
Tự hào là thanh niên Việt Nam, tự hào là thanh niên lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tuổi trẻ công an hôm nay không ngừng vun đắp ước mơ, hoài bão và lý tưởng trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Từ trong các phong trào hành động cách mạng đã xuất hiện hàng ngàn các tấm gương thanh niên tiêu biểu với thành tích xuất sắc, đóng góp vào vườn hoa chiến công, dâng Đảng, dâng Bác kính yêu.
Nhân dịp này, vào tối qua, Bộ Công an đã tổ chức chương trình tuyên dương thanh niên công an tiêu biểu năm 2000.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ Công an Nhân dân, là dịp giao lưu, học tập, trao đổi kinh nghiệm, tạo động lực thúc đẩy các phong trào, hành động cách mạng, phát huy tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ Công an Nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.
đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc thời kỳ mới
đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ công an nhân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc thời kỳ mới

Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trải qua hơn 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng lớn mạnh.
Thực sự là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, là con em yêu quý của nhân dân.
Những gương thanh niên công an tiêu biểu được tôn vinh hàng năm là một minh chứng thực tế về sự nỗ lực tu dưỡng, rèn luyện, tiến bộ, trưởng thành của lực lượng thanh niên công an nhân dân.
Tôi đề nghị các cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp tiếp tục quán triệt thực.
Các chủ trương của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và của Bộ Công an về công tác thanh niên.
Không ngừng đổi mới về nội dung, hình thức, phương thức giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, bồi dưỡng lý tưởng cách mạng.
Lòng yêu nước, xây dựng đạo đức lối sống lành mạnh, ý thức tôn trọng và nghiêm chỉnh chấp hành hiến pháp pháp luật cho thế hệ trẻ.
Giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2016 được Bộ trưởng Bộ Công an quyết định trao tặng cho 20 thanh niên công an có thành tích xuất sắc.
Tiêu biểu trên các lĩnh vực công tác.
Trong đó có 2 đồng chí có chiến công đặc biệt trong chiến đấu, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, 11 đồng chí được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Hòa cùng với các phong trào hoạt động thiết thực của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Tuổi trẻ đoàn thanh niên trường Đại học An ninh tổ chức lễ hội văn hóa các dân tộc lần thứ 11 với chủ đề Vũ khúc đồng xanh.
Thu hút gần 3.000 đoàn viên thanh niên tham gia.
Lễ hội văn hóa các dân tộc là một trong những hoạt động phong trào được tổ chức vào tháng 3 hàng năm của Ban chấp hành Đoàn Trường Đại học An ninh. Khi các lớp tập trung lớp của mình trước.
Lễ hội năm nay gồm nhiều hoạt động sôi nổi mang ý nghĩa bản sắc văn hóa đặc trưng các vùng miền, các dân tộc anh em trên khắp Tổ quốc.
Sáu đội thi đại diện cho 6 liên tri đoàn tham gia thi đấu các trò chơi dân gian, thi biểu diễn aerobic, dân vũ, hội thi ẩm thực, trang trí hội trại, thi làm báo ảnh.
Điểm nổi bật của lễ hội là chương trình meeting kỷ niệm 86 năm ngày thành lập đoàn và hội thi sân khấu hóa nội dung tái hiện lại không gian các lễ hội đặc trưng của người Khmer.
Qua đây là dịp nhằm giúp cho đoàn viên thanh niên là học viên của trường cùng ôn lại truyền thống và giao lưu học hỏi.
Có ý nghĩa giáo dục tôn vinh nét đẹp văn hóa của các dân tộc anh em trên khắp mọi miền đất nước.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị và.
Các bạn, tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vẫn diễn biến phức tạp, tác động xấu đến kinh tế xã hội, an ninh trật tự, sức khỏe của cộng đồng, gây bức xúc trong nhân dân.
Để công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong thời gian tới có chuyển biến tích cực, căn bản hơn.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương, các lực lượng chức năng quán triệt, thực hiện nghiêm có kết quả nghị quyết 41 ngày 9 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ.
Về đẩy mạnh công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương, các lực lượng chức năng phải thẳng thắn, nghiêm túc đánh giá những tồn tại, hạn chế trong công tác này.
Xác định rõ nguyên nhân khách quan và chủ quan để đưa ra giải pháp, biện pháp khắc phục kịp thời, nâng cao hiệu quả công tác trong thời gian tới.
Đồng thời đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra công vụ, xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu theo từng địa bàn, lĩnh vực phụ trách.
Điều chuyển, kiến nghị điều chuyển, thay thế người đứng đầu các cơ quan đơn vị không đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ để tình trạng buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả thuộc địa bàn lĩnh vực quản lý kéo dài nghiêm trọng, có biểu hiện bao che, dung túng cho buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thực hiện đúng công tác luân chuyển cán bộ, xây dựng lực lượng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả thực sự trong sạch vững mạnh.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến về pháp luật, kết quả đấu tranh của các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Chỉ rõ các vi phạm của các tổ chức, cá nhân có liên quan, trách nhiệm của người đứng đầu, đảm bảo tạo chuyển biến mạnh mẽ trong công tác này.
Tiếp theo là thông tin về việc phát hiện và bắt giữ các vụ số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc tại Lạng Sơn và Yên Bái.
Qua công tác điều tra nắm tình hình, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ hai xe ô tô khách mang biển kiểm soát 30U 0682 và 29B 17830.
Đang chở 18 mặt hàng các loại đều có xuất xứ ngoài Việt Nam như giày dép, mỹ phẩm, dụng cụ tập thể dục, v.v.
Đáng chú ý trong số đó có 700 chiếc máy xay sinh tố có nhãn hiệu Sigma và Toshiba giả mạo nguồn gốc xuất xứ Việt Nam.
Toàn bộ số hàng nêu trên đều không có hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Bước đầu chủ xe kiêm chủ hàng là Nguyễn Đức Cảnh, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên và Lê Thị Hiền, chú tại huyện Tân Lập, tỉnh Bắc Giang khai nhận.
Mua gom toàn bộ số hàng trên tại cửa khẩu Tân Thanh để đưa về các tỉnh phía sau bán kiếm lời.
Qua nguồn tin của nhân dân phản ánh xe khách mang biển kiểm soát 18B 01908 do Trần Văn Bình, trú tại thành phố Yên Bái lái xe chạy tuyến Yên Bái Nam Định.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Yên Bái cũng đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện và thu giữ hàng trăm kg nội tạng động vật.
Hàng trăm con gà con cùng lượng lớn quần áo, giày dép. Tất cả số hàng nêu trên đều không rõ nguồn gốc.
Phòng Cảnh sát cơ động tỉnh Yên Bái đã chuyển hồ sơ và bàn giao tang vật cho đội cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Yên Bái xử lý theo quy định của pháp luật.
Cách đây không lâu, lực lượng công an huyện Bù Gia Mập tỉnh Bình Phước đã kiểm tra bắt quả tang một cơ sở kinh doanh hạt tiêu pha trộn tạp chất để thu lợi bất chính.
Và mới đây, lực lượng công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước tiếp tục kiểm tra phát hiện điểm pha trộn tạp chất và hạt tiêu với thủ đoạn tương tự để thu lợi bất chính tại thôn Bình Điền, xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng, do đối tượng Lê Văn Long, chú thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Tiến hành kiểm tra điểm thu mua hạt tiêu tại thôn Bình Điền, xã Bình Sơn do bà Dư Thị Mãi và ông Lê Văn Long cùng làm chủ.
Công an huyện Phú Riềng đã phát hiện ngay phía sau nhà có hai người là ông Dư Công Hoàng, chú tỉnh Thanh Hóa và Lê Ích Tư, chú huyện Bù Gia Mập đang pha trộn các loại tạp chất không có nhãn mác ghi nguồn gốc xuất xứ để nấu.
Hai người này cho biết, sau khi nấu khoảng 2 tiếng đồng hồ thì múc tạp chất này trộn với hạt tiêu lép, đảo đều, rồi đem phơi để biến tiêu lép thành tiêu có trọng lượng nặng hơn và có màu đen hơn.

Qua làm việc với chủ cửa hàng Lê Văn Long, đối tượng khai nhận đã thu mua hạt tiêu lép rẻ tiền rồi thuê người pha trộn tạp chất để tăng trọng lượng và màu sắc của hạt tiêu để bán thu tiền chênh lệch cao hơn.
Mỗi ngày Lê Văn Long cho pha trộn trên 200 kg hạt tiêu lép để có được 250 kg hạt tiêu có trọng lượng cao hơn. Sau khi bán ra thị trường thì sẽ thu được số tiền lãi bất chính trên 2 triệu 500 ngàn đồng.
Dạ, ngày em làm có tạ mấy hai tạ à. Ừ. Nhưng cách làm như thế nào? Dạ. Trộn bột với lại phẩm màu đó.
Nhưng mà cái bột với cái hóa chất đó là trộn là nó là bột gì?
Thì có bột bắp xay với lại phẩm màu của phẩm màu thôi.
Cũng theo chủ cửa hàng Lê Văn Long, sản phẩm hạt tiêu sau khi pha trộn thành phẩm sẽ xuất bán cho các thương lái, rồi đem tiêu thụ ở các chợ trên địa bàn trong và ngoài tỉnh cho người tiêu dùng.
Lực lượng công an đã tạm giữ 16 bao tinh bột màu vàng trọng lượng 315 kg.
Dùng cho việc nấu chín rồi trộn với hạt tiêu lép làm tăng cân nặng và màu đen.
Chín kg bột màu đỏ sẫm để trưng cầu phân tích giám định thành phần cấu tạo.
Hơn 10 tạ hạt tiêu đã trộn với tạp chất và gần 6 tạ hạt tiêu khô làm nguyên liệu để pha trộn.
Tiếp tục thông tin về tàu cá của ngư dân Nguyễn Văn Hòa ở xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình bị tàu lạ không rõ lai lịch đâm chìm và bỏ chạy.
Ngày hôm qua, lực lượng chức năng địa phương đã tiến hành động viên, thăm hỏi và hỗ trợ ban đầu trước những thiệt hại lớn về tài sản của ngư dân, đồng thời tiến hành công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó lúc 17 h ngày 20 tháng 3, tàu đánh cá mang số hiệu QB 3969 TS, công suất 70 mã lực do anh Nguyễn Văn Hòa sinh năm 1990, quê ở thôn Hải Đông, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thuyền viên.
Trong lúc đang đánh bắt thủy sản trên biển thì bất ngờ bị tàu hàng lạ không rõ là tàu nước nào đâm chìm và bỏ chạy.
Rất may là tất cả các thuyền viên trên tàu đã được các tàu đánh cá Quảng Bình ở gần đó kịp thời cứu nạn và đưa lên tàu, hiện đã về đến nhà an toàn, sức khỏe tốt.
Hiện nay lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Bình và đồn biên phòng Ròng đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng cùng với gia đình chủ tàu và các thuyền viên.
Nắm các thông tin liên quan, xác minh làm rõ sự việc trên, đồng thời gặp gỡ, thăm hỏi, động viên và trước mắt hỗ trợ gia đình chủ tàu cá bị chìm và các thuyền viên bị nạn 3,5 triệu đồng nhằm chia sẻ những khó khăn mà các gia đình ngư dân gặp phải.
Vụ cháy tại công ty Konglung Meiko, khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ là vụ cháy lớn, phải mất đến hơn 30 giờ đồng hồ đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản là rất nặng nề. Các lực lượng công an, quân sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương trong khu vực Tây Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh đã làm tất cả những gì có thể để dập tắt đám cháy.
Và ngay trong lúc gian nguy, dầu sôi lửa bỏng đó đã xuất hiện những câu chuyện cảm động về tình người trong cơn hoạn nạn.
Đây là điểm tiếp tế thực phẩm và nước uống gồm cơm, bánh mì, dưa hấu.
Cả bánh ít, bánh tét. Cho người dân tạm thời sơ tán ra khỏi khu vực nguy hiểm và những chiến sĩ công an cảnh sát đang làm nhiệm vụ chữa cháy.
Là một trong những người có mặt đầu tiên, cô Kim Trung ở khu vực 6 phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ là một trong những người tích cực nhất.
Cô luôn tất bật, luôn tay làm việc.
Cô cũng nghĩ rằng người ta có công sức như vậy thì mình cũng ra công để mình tiếp cho người ta trong cái lúc này thì nó ấm cái tình nghĩa.
Nói chung là cô rất thương, rất cảm động.
Nếu như không có các anh và các đơn vị, các tỉnh bạn qua cứu trợ á, thì thực tình mà nói thì không biết người dân mình giờ này sẽ ra sao.
Cũng với tấm lòng sẻ chia trong cơn hoạn nạn, chị Yến, người dân khu dân cư 586 quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, thức dậy từ 5 giờ sáng để nấu nồi cháo mang đến để tiếp tế cho lực lượng tham gia chữa cháy.
Chị Yến rất vui khi đã có gần 300 suất ăn được đưa đến tận nơi phục vụ cho lực lượng.
À, 506 của công ty hả? Dạ không anh, em nấu nhà. Em có thấy một người bạn đăng ở trên mạng đây anh, thì em mới thấy từ hồi tối là em liên hệ với lại mấy cái chị này để em tới đây em tiếp tế. À. Cái nguồn kinh phí từ đâu mà để mình làm cái cháo?
Tự bỏ ra rồi thùng với nhau lại.
Trong khi đó, thành đoàn, quận đoàn cũng huy động số đông đoàn viên, hội viên học sinh trên địa bàn làm nhiệm vụ tiếp tế thực phẩm, nước uống của quận Bình Thủy.
Những chai nước uống, miếng dưa hấu được các bạn đoàn viên thanh niên.

Vụ cháy đã gây ra những hậu quả nặng nề.
Việc cấp bách phải làm là khắc phục hậu quả, hỗ trợ cho 1.200 công nhân tạm thời mất việc làm.
Trong lúc gian nan đã xuất hiện những câu chuyện cảm động về tình người, tinh thần tương thân tương ái.
Và những tấm lòng thơm thảo khó quên.
Là một sáng kiến của Quỹ bảo vệ thiên nhiên thế giới từ năm 2000.
Giờ trái đất là hoạt động rất ý nghĩa, kêu gọi mỗi cá nhân, hộ gia đình, doanh nghiệp, cơ quan và các quốc gia.
Cùng tham gia tắt đèn trong một giờ đồng hồ.
Tối ngày hôm qua tại Hà Nội, hàng nghìn các bạn trẻ và người dân thủ đô.
Đã cùng chung tay thực hiện hành động tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất tại Việt Nam.
Với thông điệp tắt đèn bật tương lai.
Chiến dịch Giờ trái đất 2017 nhằm khuyến khích, kêu gọi cộng đồng cùng nhau thay đổi.
Từ những điều nhỏ nhất như cùng nhau tắt đi những thiết bị điện không cần thiết trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Để sau đó cùng hành động xa hơn một giờ tắt đèn.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2017 tại Việt Nam được triển khai rộng khắp 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đây là năm thứ 9 sự kiện Giờ trái đất được tổ chức tại Việt Nam.
Đây là sự kiện vì môi trường có ý nghĩa quan trọng, giúp thu hẹp khoảng cách giữa các châu lục.
Cùng với mục tiêu tiết kiệm năng lượng, hành động vì khí hậu.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2017 được kỳ vọng sẽ tiếp tục góp phần tích cực.
Trong việc nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 20 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Chiến dịch Giờ trái đất 2017 được tổ chức tại Nhà văn hóa Thanh niên đã thu hút hàng nghìn người tham gia hưởng ứng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nghi thức tắt đèn trong vòng 1 giờ.
Từ 20 h 30 đến 21 h 30.

Các khu công cộng và một số tuyến phố chính trong thành phố.
Sự kiện Giờ trái đất năm nay thu hút đông đảo sự tham gia của các bạn tình nguyện viên.
Nhờ công tác truyền thông có bước đột phá cũng như ý nghĩa sâu sắc mà chương trình mang lại.
Trước đó, trong buổi sáng cùng ngày đã diễn ra những hoạt động đồng hành.
Như đạp xe tuyên truyền cho chiến dịch chờ trái đất.
Chiến dịch Giờ trái đất tại Việt Nam trong suốt 9 năm qua.
Đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao ý thức tiết kiệm năng lượng.
Bảo vệ môi trường của cộng đồng.
Chuyển sang chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, từ sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu đến nay.
Đã có 15 người tử vong và hàng trăm ca cấp cứu tại các bệnh viện do ngộ độc rượu.
Trong đó có nhiều vụ ngộ độc tập thể và kiểm soát rượu tự nấu.
Cồn công nghiệp đang là một vấn đề.
Cần chú trọng để giảm thiểu những vụ ngộ độc rượu.
Đây cũng là trọng tâm mà báo chí đã đề cập trong tuần qua.
Ghi nhận vấn đề nói trên, báo Lao động có bài.
Rượu trên thị trường 70 80% trôi nổi, khó kiểm soát.
Theo một con số thống kê chưa đầy đủ từ Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết.
Ít nhất 70% số rượu tiêu dùng trong dân gian hiện nay là rượu không nhãn mác.
Điều này tiềm ẩn những nguy cơ không nhỏ ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng.
Cũng vấn đề này, báo An ninh Thủ đô có bài.
Muốn ngăn rượu độc phải quản chặt cồn công nghiệp, khẳng định.
Ngộ độc rượu nguy hiểm nhất chính là việc pha chế rượu từ cồn công nghiệp.
Và đáng tiếc là vì lợi nhuận, không ít cá nhân tổ chức sản xuất rượu theo phương pháp này.
Vì thế nếu quản lý chặt được việc mua bán, sử dụng cồn công nghiệp.
Sẽ ngăn chặn được rượu không đảm bảo chất lượng.
Còn theo điều tra của báo Công an Nhân dân thì tại Hà Nội.
Chỗ nào cũng có thể mua được rượu giá rẻ, không nguồn gốc với giá từ 20 đến 30 nghìn đồng.
Nhất là tại các khu vực nhạy cảm như là bến xe, nơi nhiều sinh viên, lao động ở tập trung.
Người kinh doanh cho biết các loại rượu này đều nhập từ Hưng Yên, Bắc Ninh.
Có hộ kinh doanh tại Mỹ Đình bị phát hiện và tạm giữ hơn 1.000 lít rượu không rõ nguồn gốc.
Hà Nội mới chỉ đang tiến hành kiểm tra, xử lý cơ sở kinh doanh rượu.
Còn rượu nấu trong dân, trong các cơ sở sản xuất gần như rất ít kiểm tra.
Nhiều hộ gia đình nấu rượu tự phát, nói là để uống nhưng thực chất lại đem bán.
Việc gia cầm sống được bày bán tràn lan cùng hoạt động giết mổ trong các chợ dân sinh.
Cả ở nội thành và ngoại thành Hà Nội đang trở thành mối lo lây lan dịch cúm gia cầm trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ngoài mua gà, vịt từ trong dân.
Các hộ buôn bán gia cầm, thủy cầm đi gom hàng ở các chợ lân cận.
Đáng chú ý, có tiểu thương cho biết không ít lần mua gà vịt về nhốt bị dù chết.
Không riêng gì ngoại thành, tại nhiều chợ dân sinh, chợ cóc, khu vực nội thành.
Hoạt động giết mổ da cầm ngay tại chợ cũng diễn ra khá phổ biến và thường xuyên.
Đại diện trạm thú y quận Thanh Xuân cũng cho biết là qua kiểm tra vẫn phát hiện một số trường hợp.
Lén lút giết mổ gia cầm ngay tại chợ, dù thành phố đã có lệnh cấm buôn bán giết mổ gia cầm sống trong chợ nội thành.
Trước việc du khách Trung Quốc ồ ạt nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh những ngày qua.
Dư luận tỏ ra lo ngại vì có thể gây ra cảnh vỡ trận du lịch, đặc biệt là tại khu di sản thế giới Vịnh Hạ Long.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp lại cho rằng không nên lo ngại mà hãy coi đây là cơ hội để phát triển du lịch.
Cụ thể, lượng du khách đường bộ Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Lên tới 10.000 đến 15.000 khách một ngày, trong khi lượng khách trung bình những ngày trước chỉ khoảng từ 4.000 đến 5.000 khách.
Theo một chuyên gia du lịch, khách Trung Quốc chuộng thị trường Việt Nam là do các công ty lữ hành Việt Nam.
Trước sức ép của các đối tác Trung Quốc đã đua nhau đại hạ giá tour, thậm chí với mức giá là 0 đồng.
Du khách vẫn có thể đến thăm Việt Nam 3 đêm 4 ngày.
Để bù lại giá tour dưới giá thành, hai nước phối hợp các hướng dẫn viên bày ra một loạt các ma trận.
Để vừa rụ rỗ vừa ép khách mua hàng.
Với giá cắt cổ. Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Việt Nam Nguyễn Thị Thanh Hương cho biết.
Sẽ sớm có công văn gửi xuống các sở ban ngành liên quan để chấn chỉnh, tăng cường biện pháp quản lý.
Nhằm giảm tải những sự việc đáng tiếc xảy ra, tránh gây ảnh hưởng đến hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam trong mắt bạn bè nước ngoài.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Quyết tâm trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
trong phần tiếp theo của bản tin lực lượng chức năng tỉnh hà tĩnh triển khai nhiều biện pháp đồng bộ
Xảy ra ở đường Tôn Đức Thắng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh là một người đàn ông tử vong.
Sự việc còn khiến các phương tiện lưu thông qua khu vực ùn ứ kéo dài nhiều giờ.
Khoảng 16 giờ 30 phút, người đàn ông khoảng 45 tuổi chạy xe máy biển số 51C 17284 trên đường Tôn Đức Thắng.
Hướng từ quận 1 về quận Bình Thạnh.
Khi gần đến giao lộ Tôn Đức Thắng Nguyễn Hữu Cảnh thì bất ngờ va chạm với xe bồn chở xăng chạy cùng chiều.
Vụ việc khiến người đàn ông ngã xuống đường và bị bánh.
Xe cán tử vong. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra.
Cũng trong ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 12 giờ trưa, trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Bình Hưng Hòa.
Quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn, một cô gái bị xe tải cuốn vào gầm dẫn đến nguy kịch.
Thời điểm trên, cô gái ngoài 25 tuổi chạy xe máy biển số 51L5 5962 trên quốc lộ 1 hướng từ.
An Sương về An Lạc. Đến trước số 90 quốc lộ 1 đường phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Thì tránh một ô tô tải đang dừng đậu sát lề đường trên làn xe máy.
Cùng lúc này, chiếc xe tải cầu biển số 57L 1600 chạy cùng chiều ở làn xe máy đến tông trúng.
Nạn nhân cùng xe máy kẹt dưới gầm trước đầu xe tải cầu bị đẩy về phía trước và phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Thưa quý vị và các bạn.
Cùng với các địa phương trên cả nước, thành phố Hà Tĩnh đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm lập lại trật tự đô thị.
Và quyết tâm đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Tuy nhiên, công tác này hiện đang đối mặt với nhiều khó khăn khi bên cạnh bộ phận người dân đồng tình hưởng ứng chủ trương.
Thì vẫn còn đó không ít hộ dân vẫn cố tình vi phạm bởi vỉa hè gắn liền với công việc kinh doanh và buôn bán của họ.
Sau hơn một tuần tuyên truyền, các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã đồng loạt.
Ra quân lập lại trật tự đô thị.
Tại tuyến đường này, các biển quảng cáo, biển hiệu, máy che lắp đặt trái phép đều bị tháo rỡ.
Sự quyết liệt của lực lượng chức năng đã nhận được sự đồng tình từ phía người dân.
Thậm chí một số chủ cửa hàng đã tự tháo rỡ những biển hiệu lấn chiếm vỉa hè.
Dân ủng hộ từ khi bàn chủ trương đến bây giờ và đến ra quân thực hiện.
Thì dân rất ủng hộ, đồng tình với các cơ quan chức năng của thành phố cũng như phường.
Để thực hiện tháo dỡ máy vỉa, vỉa hè rồi các cái phần mà lấn chiếm ra để kinh doanh.
Dân thực hiện rất là nghiêm túc.
Tuy nhiên, cách đó không xa, nhiều tuyến đường khác vẫn bị người dân lấn chiếm để kinh doanh, buôn bán.
Hàng hóa tràn ra cả vỉa hè, lòng đường.
Không có vỉa hè, người đi bộ buộc phải xuống lòng đường dù biết là nguy hiểm.
Dân ở đây thì nói chung là cũng sống chủ yếu vào vỉa hè thôi.
Dân nhà tôi thì dân vợ chồng có lương, hai vợ chồng gia đình nhà tôi thì phụ thuộc vô buôn bán.
Ở đây thì chỉ nhờ vào.
Ngày thu nhập thì nếu như không cho vỉa hè không ấy thì nhà tôi cũng có một cái nguồn thu nào cả.
Thì đúng là ảnh hưởng đến cái kinh tế của gia đình.
Để lập lại trật tự đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Tĩnh xác định.
Những đợt ra quân như thế này phải được duy trì thường xuyên, quyết liệt.
Và tuyệt đối không có sự bao che trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thành phố Hà Tĩnh thì tôi nghĩ là không có cái việc các cơ quan chức năng có cái bảo kê.
Cho các doanh nghiệp cũng như các người dân để có kinh doanh trên vỉa hè.
Mà ở đây thì chúng tôi là.
Quá trình làm thì chúng tôi là cũng không sợ có cái can thiệp.
Chủ trương lập lại trật tự đô thị đang nhận sự đồng tình ủng hộ của người dân cả nước.
Thế nhưng để chủ trương này thực sự mang lại hiệu quả.
Cần phải có những biện pháp đồng bộ, quyết liệt.
Tránh tình trạng sau những đợt ra quân, mọi chuyện đâu lại vào đó.
Hệ thống giao thông công cộng, trong đó có hệ thống buýt của Hà Nội.
Được đánh giá là tốt nhất cả nước hiện nay.
Qua gần 3 tháng hoạt động, tuyến buýt nhanh BRT.
Đã vận chuyển gần 1 triệu lượt hành khách.
Theo Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tính đến ngày 12 tháng 3, tuyến buýt nhanh này đã triển khai được 23.147 lượt.
Đạt 99,98% kế hoạch.
Chỉ có duy nhất một lượt xe bị tai nạn phải dừng giữa chừng.
Còn lại đạt 98,2% là đúng giờ, vận chuyển xấp xỉ gần 1 triệu lượt hành khách.
Hà Nội hiện có quy hoạch 8 tuyến, đang triển khai 2 tuyến.
Sẽ được vận hành chạy thử vào cuối tháng 10 năm 2017.
Tuyến số 3 từ Nhổn đến ga Hà Nội cũng sẽ được cam kết triển khai vào đầu năm 2025.
Còn 5 tuyến, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang tích cực triển khai.